Tiếp tục chương trình làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Chiều nay, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương những kết quả.
Trong phát triển kinh tế xã hội mà Đảng bộ và nhân dân thành phố Đà Nẵng đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cho rằng đây là một nhiệm kỳ đầy nỗ lực của Đảng bộ Đà Nẵng.
Đảng bộ thành phố đã dám nhìn nhận những khuyết điểm, từ đó tìm phương án khắc phục sửa chữa.
Từng bước củng cố, đề ra những quyết sách đúng đắn để ổn định và phát triển.
Về thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá.
Đà Nẵng đã chuẩn bị tốt công tác xây dựng báo cáo chính trị và chuẩn bị công tác nhân sự.
Một cách bài bản, chặt chẽ qua từng bước theo đúng quy trình quy định. Nhấn mạnh đến công tác xây dựng Đảng, đồng chí.
Trần Quốc Vượng cho rằng phải giữ vững nguyên tắc tập trung dân chủ.
Xây dựng Đảng bộ thật sự trong sạch, vững mạnh, đây là nhiệm vụ then chốt.
Trong đó, đội ngũ cán bộ cần được rà soát, lựa chọn, bồi dưỡng, phát triển ngang tầm nhiệm vụ mới.